Rạng sáng ngày hôm nay đã xảy ra vụ cháy kho hóa chất trên đường Trần Đại Nghĩa, xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Và hiện nay lực lượng chức năng huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã khống chế được đám cháy.
Vào khoảng giờ ngày mười tháng 7, người dân xung quanh khu vực nghe thấy tiếng nổ lớn bên trong kho hóa chất nói trên.
Sau tiếng nổ, ngọn lửa bốc lên dữ dội và lan rộng ra khu vực nhà kho.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Cho đến thời điểm hiện tại, đám cháy đã được dập tắt, 5 xe cứu hỏa vẫn đang túc trực tại hiện trường tiếp tục phun nước để tránh ngọn lửa bùng phát trở lại.
Theo ghi nhận, kho hóa chất bị cháy rộng hàng nghìn mét vuông, phần lớn đã bị đổ sập.
Xung quanh kho hóa chất, hai nhà dân và nhiều cây cối bị ảnh hưởng cháy xém.
Trong đó căn nhà là nơi cho thuê trọ bị ảnh hưởng nặng.
Chủ nhà trọ là một người đàn ông 52 tuổi đã bị ngất và được đưa đi cấp cứu.
Một số người dân cũng bị bỏng nhẹ sau vụ hỏa hoạn.
Và hiện nay cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy, đồng thời thống kê thiệt hại.